Nhằm kích cầu du lịch trong thời điểm hiện tại, Đà Nẵng đã quyết định miễn 100% phí tham quan các khu điểm du lịch do thành phố quản lý trong năm 2000.
Du khách sẽ được miễn phí tham quan đối với khu di tích danh thắng Ngũ Hành Sơn, Bảo tàng Điêu khắc Chăm, Bảo tàng Đà Nẵng, Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng.
Thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 31.
Ngoài ra, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng cũng đang tích cực tạo ra các sản phẩm du lịch mới như du lịch hội nghị, hội thảo, hội chợ thương mại.
Phát triển kinh tế đêm, tập trung thị trường chủ yếu là lân cận có di chuyển ngắn.